Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp cho biết vẫn đang tạm giữ đối tượng Lê Phú Quý, 23 tuổi để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người. Theo cơ quan công
Hai cha con ông Lê Phú Đức và anh Lê Trọng Tính đến nhà bà Lê Thị Lài là chị gái của Quý để đòi nợ.
Trong lúc hai bên xảy ra tranh chấp dẫn đến đánh nhau, Quý đã dùng dao đâm vào người anh Tính khiến nạn nhân gục tại chỗ và tử vong ngay sau đó.
Ngay sau vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, đồng thời bắt giữ Quý để điều tra.
Chiều qua, Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã bắt giữ Nguyễn Văn Tình và Nguyễn Văn Sang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tháng 2, công an huyện Phú Lộc nhận được tin trình báo của một đôi thanh niên nam nữ về việc bị hai đối tượng dùng mã tấu khống chế cướp đi 1.200.000 đồng tại bãi biển Lăng Cô.
Công an huyện Phú Lộc đã vào cuộc và xác minh bắt giữ Tình và Sang là thủ phạm của vụ cướp trên, thu giữ hai mã tấu và số tiền cướp được.
Tại cơ quan điều tra, Tình và Sang bước đầu khai nhận về hành vi cướp tài sản của mình.
Với hành vi tàng trữ ma túy đá và vũ khí quân dụng, hai đối tượng là Lê Quốc Việt Em và Lê Quốc Việt Út cùng trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã bị cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bến Tre phát hiện và bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 14 h chiều ngày 25 tháng 2, khi đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 60 đoạn qua xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, tổ công tác đã phát hiện Việt Em điều khiển xe mô tô chở Việt Út hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Bến Tre.
Có dấu hiệu vi phạm nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong cốp xe của hai đối tượng có một khẩu súng bắn đạn bi và một gói ma túy đá.
Việt em khai nhận mua ma túy để sử dụng và mang khẩu súng về quê để phòng thân.
Và chiều ngày 25 tháng 2, Công an thành phố Cần Thơ đã phát đi thông tin chính thức liên quan đến nghi án trộm xe ô tô Lexus biển số 51F 35410 tại một khách sạn ở Cần Thơ được dư luận quan tâm trong vài ngày qua.
kết quả xác minh cho thấy đinh thanh sơn và phạm thị thanh vân
Đinh Thanh Sơn và Phạm Thị Thanh Vân sống với nhau như vợ chồng.
Ngày chín tháng 2, Vân cùng nhóm bạn đến Cần Thơ bằng chiếc xe trên, thuê nghỉ tại khách sạn Phương Nga ở quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và tối ngày 19 tháng 2, lợi dụng sự sơ hở của nhân viên khách sạn, Sơn lấy xe rời khỏi khách sạn cùng với một người bạn tên là Khánh, bị quản lý khách sạn phát hiện và điện báo cho cơ quan công an.
Theo công an quận Ninh Kiều, với những chứng cứ thu thập được thì vụ việc trên có dấu hiệu của tội danh trộm cắp tài sản. Hiện công an quận Ninh Kiều xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 19 h 30 phút tối qua ngày 25 tháng 2, tại phòng giao dịch của ngân hàng VPBank có trụ sở tại số 59 đường Tố Hữu.

Theo các nhân chứng, đám cháy bắt đầu từ tầng 1 rồi nhanh chóng lan trên tầng 2.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ cháy, văn phòng không có người làm việc và tòa nhà 4 tầng đều không có người ở.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Quảng Bình đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng có mặt để dập tắt đám cháy sau 30 phút.
Vụ cháy đã thiêu dụi tầng 1 và tầng 2 của ngôi nhà 4 tầng. Nguyên nhân của sự việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Do ảnh hưởng của thời tiết nên ngày hôm qua nhiều chuyến bay nội địa của các hãng hàng không không thể cất cánh và hạ cánh.
Khiến ảnh hưởng đến dây chuyền, đến nhiều chuyến bay khác.
Sáng ngày 25 tháng 2, do sương mù dày đặc, thời tiết xấu tại các tỉnh phía Bắc khiến máy bay không thể cất và hạ cánh.
Nhiều chuyến bay của Vietjet Air, Vietnam Airlines và Jetstar đến và đi sân bay các tỉnh phía Bắc như Nội Bài, Hà Nội.
Cát Bi Hải Phòng, Thọ Xuân Thanh Hóa, Vinh Nghệ An, Phú Bài Huế phải tạm hoãn.
Các hãng hàng không cho biết là các chuyến bay bị ảnh hưởng thời tiết xấu được bố trí phục vụ hành khách tại sân bay theo quy định.